Bản tin dịch COVID-19 tối nay ngày 26 tháng 7 của Bộ Y tế cho biết đã có 2.006 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày hôm nay.
Riêng tại thành phố Hồ Chí Minh, chiều nay 17 bệnh nhân mắc COVID-19 ở mức độ nặng điều trị tại bệnh viện hồi sức 1.000 giường đã khỏi bệnh và được xuất viện.
Về số người nhiễm COVID-19 mới, đến 18 giờ chiều nay, Việt Nam có thêm 5.174 ca mắc COVID-19, riêng thành phố Hồ Chí Minh là 4.283 ca.
Còn Hà Nội có 81 ca, tổng số ca mắc trong ngày là 7.882 ca.
10 đối tượng đang tụ tập sử dụng ma túy trái phép và bay lắc tại quán karaoke Las Vegas thuộc địa bàn thị trấn Vĩnh Trụ, huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam đã bị công an huyện Lý Nhân phát hiện bắt giữ.
Tại hiện trường, tổ công tác thu giữ một viên nén màu tím nghi là ma túy tổng hợp, 4 điện thoại di động, 35 triệu đồng.
Cùng nhiều tăng vật để sử dụng trái phép chất ma túy.
Qua kiểm tra, 9 đối tượng dương tính với ma túy.
Công an huyện Lý Nhân.
Đã ra quyết định giữ người trong trường hợp khẩn cấp và khám xét khẩn cấp đối với ba đối tượng gồm Vũ Quang Nam sinh năm 1996, Hoàng Văn Dũng sinh năm 1996 và Hoàng Hải Đường sinh năm 1997 cùng chú huyện Lý Nhân về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tính đến sáng nay, Việt Nam đã có 19.342 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, hơn 4,6 triệu liều vaccine COVID-19 đã được tiêm chủng trên cả nước. Sáng nay có thêm 2.708 ca mắc.
Thành phố Hồ Chí Minh vẫn nhiều nhất với 1.714 ca.
Tại Hà Nội, từ 7 giờ đến 12 giờ hôm nay ghi nhận 24 trường hợp mắc mới.
Như vậy là từ 18 giờ hôm qua đến 12 giờ hôm nay, thành phố ghi nhận tổng cộng 45 trường hợp mắc mới.
Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 bùng phát trở lại với nhiều ca nhiễm mới được ghi nhận trên địa bàn thủ đô, sáng nay, Bộ Tư lệnh Thủ đô và Binh chủng Hóa học tổ chức phun khử khuẩn 10 phường phố cổ, 2 phường ngoài đê, quận Hoàn Kiếm.
Từ 8 giờ sáng nay.
Xe chuyên dụng và 180 chiến sĩ thuộc binh chủng hóa học Bộ Tư lệnh Thủ đô tiến hành phun khử khuẩn trên địa bàn quận Hoàn Kiếm.
Cụ thể với 10 phường khu phố cổ, hai phường ngoài đê, đường Hai Bà Trưng, Lý Thường Kiệt, Trần Hưng Đạo và các tuyến đường xung quanh Hồ Hoàn Kiếm, Thành ủy, UBND thành phố Hà Nội.
Trong kế hoạch ngày hôm nay, lực lượng binh chủng hóa học và Bộ Tư lệnh Thủ đô tiếp tục phun khử khuẩn tại quận Đống Đa, Hoàng Mai và huyện Chương Mỹ.
Trước đó ngày 25 tháng 7, tại cuộc họp trực tuyến với các sở, ngành, quận, huyện, thị xã tại Sở Chỉ huy công tác phòng chống COVID-19 thành phố.
Bí thư Thành ủy Hà Nội Đinh Tiến Dũng yêu cầu Sở Chỉ huy thành phố giao Bộ Tư lệnh Thủ đô tổ chức phun khử khuẩn diện rộng trên địa bàn.
Nhằm bảo vệ cho các cán bộ chiến sĩ công an trước nguy cơ mắc COVID-19, sáng nay, Bệnh viện 19 tháng 8 Bộ Công an tiếp tục triển khai tiêm chủng vaccine COVID-19 cho cán bộ chiến sĩ các đơn vị thuộc Bộ Công an.
Đóng quân tại Hà Nội.
Theo kế hoạch tiêm vaccine phòng COVID-19 giai đoạn 2021-2022 trong lực lượng công an nhân dân, riêng trong đợt 1, bệnh viện đã tiêm vaccine cho các cán bộ chiến sĩ lực lượng tuyến đầu của lực lượng công an nhân dân.
Bệnh viện 19 tháng 8 sẽ tổ chức tiêm chủng theo hai đợt, mỗi đợt cách nhau khoảng 3 tháng với khoảng trên 800 người được tiêm chủng mỗi đợt.
Trong đợt tiêm chủng này, Bệnh viện 19 tháng 8 sẽ tiến hành tiêm chủng trong vòng 35 ngày, từ ngày 23 tháng 7 đến ngày 28 tháng 8, với mục tiêu 100%
Cán bộ chiến sĩ tuyến đầu chống dịch của lực lượng công an nhân dân đều được tiêm chủng.
Hôm nay, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã công bố điểm thi đợt 1 của kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2021.
Theo nhiều chuyên gia đánh giá thì điểm trung bình của các môn thi vào khoảng là từ 5 đến 7 điểm.
Đặc biệt, nhiều thí sinh đạt điểm cao. Ở môn giáo dục công dân năm nay ghi nhận kỷ lục với 18.000 thí sinh đạt điểm 10.
Sau đây là ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân về đánh giá phổ điểm đợt 1 kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2021.
Sau khi phân tích phổ điểm, các chuyên gia cho biết, nhìn chung, trung bình các môn thi ở khoảng 5 đến 7 điểm.
Đây được đánh giá là mức điểm mà Bộ Giáo dục và Đào tạo đã yêu cầu với công tác ra đề thi trong tình hình dịch bệnh COVID.
về cơ bản kết quả của kỳ thi trung học phổ thông không có sự biên động lớn so với hai nghìn hai mươi
Những kết quả của kỳ thi Trung học phổ thông không có sự biến động lớn so với 20.
Và rất là ổn định, và đặc biệt là trong thời kỳ dịch bệnh diễn ra rất căng thẳng.
Nhưng với sự nỗ lực của Bộ Giáo dục Đào tạo, của các trường cũng như của các em thí sinh.
Thì với kết quả điểm như này thì chúng tôi rất là yên tâm.
Và có thể đánh giá là kỳ thi Trung học phổ thông của 2021 đã thành công rất là tốt đẹp và chúng tôi rất yên tâm.
Dựa trên kết quả phân tích phổ điểm các bài thi của hơn 950.000 thí sinh dự thi đợt 1 của kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020.
Hai mươi một, các chuyên gia đã nhận định kỳ thi đã đảm bảo giữ ổn định.
Nhìn chung, điểm số các bài thi của hơn 950.000 thí sinh không có biến động nhiều, vẫn giữ mức ổn định.
Điều đặc biệt năm nay, biến động lại rơi vào môn giáo dục công dân, số thí sinh đạt điểm 10 tăng cao.
Cái môn giáo dục công dân nó là cái môn xã hội thôi, nhưng mà phải nói là kết quả rất cao.
Có lẽ là không có cái môn nào mà lấy cái số điểm 10 mà đến hơn 18.000 em như vậy. Đấy. Thì nó.
Nó cũng phản ánh một cái.
Rằng là tuy là chúng ta tưởng rằng đấy là môn xã hội, nhưng mà với các cái điều kiện trong xã hội, trong gia đình hiện nay ấy, là chúng ta phải sống theo pháp luật rất nhiều.
Thì điều này tôi rất đáng mừng.
Cho nên nếu một cơn mưa điểm 10 xảy ra ở môn giáo dục công dân thì tôi rất mừng.
Bởi vì đề thi ấy là bám xoay quanh tất cả những cái gì mà thực hiện pháp luật, hiến pháp của Việt Nam.
Các trường đại học cũng nhận định với kết quả điểm thi năm nay.
Các trường sẽ thuận lợi trong công tác tuyển sinh.
Đối với phổ điểm này thì cái phân bố điểm của thí sinh ấy đạt cái mức điểm sẽ rất dễ dàng cho các trường đại học ở top dưới.
Top giữa và thậm chí là các trường top trên như Bách Khoa Hà Nội xét tuyển.
Bởi vì đối với cái thí sinh mà chẳng hạn A00 đạt ở mức điểm.
Mà cái số lượng thí sinh mà đông nhất thì đạt được cái mức điểm tổng cộng A00 nó nằm trong khoảng từ 20 cho đến 24 điểm ấy.
Là đa số. Và theo cái nhìn của tôi thì các cái trường đại học ở top giữa hoàn toàn có thể lựa chọn một cách dễ dàng.
Ngay sau khi có điểm thi tốt nghiệp trung học phổ thông thì các địa phương bắt đầu công tác xét tốt nghiệp cho học sinh.
Điểm xét tốt nghiệp trung học phổ thông năm nay có 70% là điểm thi của 4 bài thi bắt buộc.
Là toán, ngữ văn, ngoại ngữ và một bài thi tổ hợp.
Điểm ưu tiên của các thí sinh nếu có và 30% là điểm trung bình chung lớp 12 của thí sinh.
Kính thưa quý vị, chiều nay ngày 26 tháng 7.
Cho tới khi có thông báo mới, các siêu thị tại thành phố Hồ Chí Minh sẽ phải đóng cửa trước 17 giờ là thay vì 22 giờ như trước kia.
Quy định mới này là một trong những biện pháp tăng cường chống dịch.
Siết chặt chỉ thị 16 cũng như là việc người dân không được đi lại sau 18 giờ.
Cụ thể tại hệ thống Vinmart và Vinmart Cộng.
Coopstar, Co-op Food sẽ linh động trong khung giờ từ 7 giờ sáng đến 17 giờ thay vì 7 giờ đến 22 giờ như trước đó.
Còn tại hệ thống Bixi cũng điều chỉnh mở cửa sớm hơn 1,5.
Tiếng là 7 giờ và đóng cửa vào 17 giờ thay vì 22 giờ.
Tương tự, Aeon Mall, Mega Market cũng đồng loạt thông báo thay đổi giờ mở cửa sớm hơn 30 phút đến một tiếng.
Và cùng đóng cửa trước 17 giờ.
Cũng như các siêu thị khác, hệ thống siêu thị Co.opmart cũng đã nhanh chóng điều chỉnh khung giờ phục vụ khách.
Theo ghi nhận tại siêu thị Co.opmart Nguyễn Đình Chiểu, quận 3.
Để tuân thủ nghiêm việc đóng cửa trước 17 giờ.
Siêu thị đã khẩn trương căng băng rôn và dán thông báo thời gian phục vụ khách.
Cụ thể, thời gian mở cửa sẽ là từ 7 giờ 30 sáng đến 15 giờ chiều.
Sau 15 giờ sẽ không nhận khách.
Đối với khách hàng đã vào trong mua sắm trước 15 giờ sẽ được hoàn tất lựa chọn và thanh toán trong vòng 30 phút.
Việc đóng cửa thì siêu thị đã thực hiện đúng là Triều Diệu sẽ mở cửa từ 7 giờ rưỡi sáng đến 15 giờ chiều.
Và sau khi đặt sập cửa xuống thì nhân viên cũng chỉ đi làm một ca thôi.
Hàng hóa thì chị cũng chuẩn bị đủ để bán cho một ca làm việc.
Về phía người dân.
Một số ý kiến cho rằng việc thay đổi giờ có thể làm cho những người còn phải đi làm bị ảnh hưởng.
Bởi khi hết giờ làm việc thì cũng là thời gian các siêu thị đóng cửa.
Nhưng đa phần đều cho biết không ảnh hưởng gì nhiều.
Hơn nữa, hãy vì trước tình hình chung mà tự chủ động thời gian mua sắm hoặc tạm hy sinh cái lợi trước mắt của cá nhân.
Mình nghĩ là có giờ nào thì cũng không thành vấn đề.
Tại vì cũng cả 2 tháng nay thì hầu như là buổi tối cũng ở nhà không mà.
Mình đâu có đi đâu ra ngoài.
Nếu bây giờ 6 giờ hay là thậm chí.
3 giờ 4 giờ thì cũng thành vấn đề.
Chỉ có vất vả cho mấy người đi làm ở ngoài thôi chứ mình thì suốt ngày ở nhà thì cũng không vấn đề gì.
Tại cuộc họp vào chiều qua 25 tháng 7.
Phó Bí thư Thường trực Thành phố Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi cho biết.
Thành phố sẽ siết chặt các quy định giãn cách xã hội.
Người dân tuyệt đối ở nhà, chỉ ra ngoài nếu có công việc thiết yếu.
Theo đó, sau 18 giờ, người dân sẽ không được ra đường nếu không thuộc trường hợp cấp bách.
Khi việc ra đường bị giới hạn.
Thành phố sẽ tăng cường cung ứng hàng hóa, hỗ trợ người hoàn cảnh khó khăn. Chính quyền cũng sẽ xử.
Hơn các tình huống y tế khẩn cấp mà người dân yêu cầu.
Theo văn bản mới nhất của Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh trong chiều nay.
Ngoài công tác cấp cứu, lực lượng phòng chống dịch.
Thì chỉ có lực lượng vệ sinh môi trường, điện lực, ứng cứu thông tin.
Chở hàng hóa thiết yếu, cửa hàng xăng dầu.
Cơ quan truyền thông báo chí được phép ra đường sau 18 giờ.
Mặc dù đang áp dụng chỉ thị 16 tăng cường.
Nhưng những ngày gần đây, trên nhiều tuyến đường của tp hcm.
Vẫn có rất đông người dân ra đường.
Trong số đó đa phần là người giao hàng.
Đây là lực lượng cầu nối quan trọng trung chuyển hàng hóa, thực phẩm đến tay người dân.
Thế nhưng để siết chặt quy định hạn chế việc người dân ra đường không cần thiết.
Lực lượng chức năng đã kiểm soát nghiêm hoạt động giao hàng của các shipper.
Nhằm ngăn ngừa nguy cơ lây lan dịch bệnh. Cái này là cái gì? Mặt hàng này là mặt hàng gì em? Mặt hàng thiết yếu là lương thực thực phẩm ha, rồi thiết bị.
Trong ngày 26 tháng 7, tại các chốt kiểm soát.
Lực lượng công an tp hcm đã xử lý vi phạm hành chính nhiều trường hợp.
Tài xế xe ôm công nghệ, người giao hàng ra đường không có lý do chính đáng.
Không có giấy xác nhận của công ty, giao các mặt hàng không thiết yếu.
Và tuyên truyền buộc quay đầu xe.
Khi mà mình nhận được thông tin từ khách hàng thì mình sẽ gọi điện thoại lại thử xác nhận thử là nguồn hàng như thế nào.
Thực phẩm hay là cái gì.
Nếu mà thư từ hàng hóa khác mà thực phẩm thiết yếu thì mình sẽ hủy.
Trên thực tế, nhiều nhân viên giao hàng vẫn chưa chấp hành nghiêm chỉ thị 16 tăng cường của tp hcm.
Khi vận chuyển các mặt hàng không thiết yếu.
Bên cạnh đó vẫn xảy ra tình trạng người dân lợi dụng mặc đồng phục của nhân viên giao hàng.
Để lưu thông trên đường, không tuân thủ công tác phòng chống dịch bệnh.
Kiểm tra, ngăn chặn là không để là những người dân mà ra đường là không có khi không cần thiết.
Và hiện nay đặc biệt là những cái số shipper là lưu thông là rất là cao.
Cho nên là đội giao thông cũng quyết tâm là kiểm tra từng chiếc.
Nếu đủ điều kiện thì cho qua, không điều kiện thì kiên quyết lập biên bản.
Là lực lượng đóng vai trò quan trọng để kết nối trung chuyển thực phẩm cho người dân trong giai đoạn giãn cách.
Do vậy, tp hcm cần sớm có văn bản hướng dẫn cụ thể quy trình đăng ký hoạt động.
Cũng như giấy tờ cần mang theo cho các shipper, tạo điều kiện cho đội ngũ shipper vừa có thêm công việc.
Thu nhập cũng như là một phương án để giúp bà con hạn chế ra đường.
Thưa quý vị, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Nguyễn Thành Phong yêu cầu người dân không ra khỏi nhà.
Từ 18 h ngày hôm trước đến 6 h sáng ngày hôm sau, bắt đầu từ ngày 26 tháng 7.
Tất cả các hoạt động trên địa bàn thành phố đều phải tạm ngưng hoạt động.
Trừ trường hợp cấp cứu và các trường hợp phục vụ công tác phòng chống dịch bệnh.
18 giờ đêm nay sẽ giãn cách thì em thấy như vậy là cần thiết, phải làm biện pháp mạnh.
Chỉ chở lương thực thực phẩm thôi. Tụi em không ra đường luôn, là chạy tới 6 giờ là tắt app đi về hết. Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân Tp Hcm cho biết hiện.
Tình hình dịch bệnh diễn biến khó lường, trong đó có nguyên nhân từ việc không thực hiện nghiêm việc giãn cách.
Của một số bộ phận người dân, vẫn còn nhiều người ra đường mà không thực sự cần thiết.
Những trường hợp này sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định.
Trước tình hình dịch Covid-19 diễn biến phức tạp tại thành phố Hồ Chí Minh thời gian qua, công tác tiếp nhận máu và tiểu cầu.
Từ nguồn hiến tình nguyện tại các trung tâm thu nhận máu điều trị ảnh hưởng đều nghiêm trọng.
Và những ngày sắp tới, người dân vẫn phải tuân thủ theo chỉ thị 16, hạn chế ra đường.
Vậy làm cách nào để đi hiến máu mà không bị lực lượng chức năng xử lý?
Thời điểm hiện tại, mỗi ngày ngân hàng máu Bệnh viện Truyền máu Huyết học Tp hcm chỉ tiếp nhận 30 đến 50 túi máu.
Tức chỉ bằng 1 phần 10 lượng máu cần để cung cấp cho gần 150 bệnh viện trong thành phố.
Trong đó có các bệnh viện điều trị covid mười chín.
Còn tại trung tâm truyền máu bệnh viện Chợ Rẫy, cách đây 3 ngày, chỉ còn 13 đơn vị máu để cung ứng.
Cho nhu cầu khám chữa bệnh.
Thực trạng này đã diễn ra từ nhiều tháng do ảnh hưởng từ dịch Covid 19.
Những ngày gần đây, tình trạng thiếu máu tại các ngân hàng máu càng trở nên nghiêm trọng hơn.
Trước tình hình đó, thành phố đã ra văn bản khuyến khích người dân đi hiến máu cứu người.
Khi chúng ta ban hành thực hiện cái việc giãn cách trên toàn thành phố theo tinh thần chỉ thị 16.
Ban đầu có một số cái hiểu chưa đúng về cái tầm quan trọng của công tác hiến máu.
Nên một số hoạt động hiến máu đã bị hủy.
Thành phố đã ngay lập tức chấn chỉnh.
Và hiện nay thành phố cũng đã ra văn bản yêu cầu là tiếp tục tổ chức các cái hoạt động hiến máu.
Để có thể tăng cái lượng dự trữ máu không chỉ ở tại Chợ Rẫy mà còn ở những cái kho ngân hàng máu khác.
Để hỗ trợ người dân đi hiến máu, Bệnh viện Truyền máu Huyết học đã tổ chức đường dây nóng cho người dân đăng ký.
Qua số điện thoại 0919 66 0010 hoặc số tổng đài hai mươi tám.
Người đăng ký sẽ nhận được tin nhắn từ bệnh viện truyền máu huyết học để qua các chốt kiểm dịch Covid 19 của thành phố.
Trong tin nhắn thể hiện rõ ngày giờ, số chứng minh nhân dân người hiến, địa điểm hiến.
Nếu người đi hiến máu quá giờ thì tin nhắn không có giá trị.
Sau khi hiến máu, người hiến sẽ được cấp giấy xác nhận.
Trường hợp lý do sức khỏe không hiến được, bệnh viện vẫn cấp giấy xác nhận để người hiến trở về nhà.
Điều này giúp hạn chế việc lợi dụng hiến máu để lưu thông trên đường không đúng quy định.
Tổ chức hiến máu thì phải đảm bảo tổ chức quy củ, đảm bảo giãn cách, đảm bảo an toàn cho những người đến hiến máu.
Để cho công tác này vừa đạt được cái mục tiêu là có cung cấp đủ cái nguồn máu phục vụ cho khám chữa bệnh.
Và vừa đảm bảo an toàn không để lây lan khi chúng ta tổ chức cái công tác hiến máu này.
Trong thành phố để có thể đảm bảo cho công tác khám chữa bệnh cho người dân.
Không chỉ là trong cái công tác phòng chống dịch Covid.
Được biết, sau 2 ngày triển khai đường dây nóng, mỗi ngày Bệnh viện Truyền máu Huyết học tiếp nhận khoảng 100 người đến hiến.
Hiện tại, kho dự trữ máu dự kiến sẽ chạm đến ngưỡng báo động trong 7 ngày tới.
Bên cạnh đó, tình trạng thiếu máu cục bộ theo nhóm sẽ xảy ra nếu không kịp thời bổ sung lượng máu dự trữ.
Đặc biệt là nhóm máu O.
Các ngân hàng máu kêu gọi người dân thành phố hãy chung tay hiến máu vì người bệnh.
Đồng thời kêu gọi các cấp lãnh đạo thành phố Thủ Đức và các quận quyện duy trì lịch hiến máu tại địa phương với quy mô phù hợp.